Bên lề hành lang Quốc hội chiều nay, nhiều ý kiến đại biểu cho rằng vấn đề quản lý, khai thác các tài nguyên đều đang còn nhiều tồn tại.
Cần sớm tháo gỡ, đặc biệt là việc quản lý, khai thác các nguồn tài nguyên có liên quan mật thiết đến cuộc sống của người dân.
Sau đây mời quý vị cùng lắng nghe một số ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Thực ra thì chúng ta cũng đã có các cái quy định pháp luật cần thiết về khai thác sử dụng các nguồn nước.
Tuy nhiên thì chúng tôi thấy rằng vẫn còn thiếu những quy định rất cụ thể về kiểm soát các cái nguồn nước sạch để cung cấp cho người dân.
Tôi vẫn cho rằng đây không chỉ là vấn đề nước sạch mà nó phải đặt lên tầm an ninh của quốc gia.
Bởi vì đấy là cái nó liên quan đến cái sinh mạng của hàng triệu người dân trên mọi miền đất nước của chúng ta.
Nó không chỉ ở vấn đề Hà Nội mà tới đây các thành phố lớn và tất cả các cái cơ sở cung cấp nước sạch cần phải có một cái tổng rà soát.
Tổng rà soát là quá trình sự.
Xử lý rồi cung cấp và bảo đảm sự an toàn của nguồn nước này cho nước sạch này cho người dân.
Cái tình hình mà hiện nay về cái ô nhiễm môi trường, rồi quản lý tài nguyên nước, là tài nguyên khoáng sản.
Hiện nay chúng ta trong thời gian qua mặc dù mình biết, mình thấy những cái trường hợp đó rồi.
Chúng ta đã sửa rồi, chúng sai rồi, chúng ta đã khắc phục được rồi. Tuy nhiên vẫn còn nơi đâu đó xảy ra.
Tôi nói cụ thể như ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh về quản lý tài nguyên nước, quản lý về tài nguyên khoáng sản.
Tôi thấy nó thấy nó có những cái.
Nó rất là bất cập mà chúng ta là người dân người ta thấy được điều đó.
Chính quyền thấy được điều đó mà cái hạn chế khắc phục, tôi nói cho rằng nó rất là còn mong manh.
Cho nên trách nhiệm của chúng ta trong cả nước, đặc biệt là trách nhiệm chung một cái của chính quyền địa phương đó.
Làm sao phải suy nghĩ đến là chu đáo cái an toàn là sức khỏe cho người dân để cho người dân người ta yên tâm.